Từ tháng 6 năm 1974, lúc đầu con tàu dự kiến được đặt tên là Constitution.
Nhân kỷ niệm 200 năm ngày ra đời hiến pháp nước Mỹ.
Tuy nhiên, dư luận nước Mỹ rất muốn con tàu đặc biệt này được mang tên Enterprise.
Con tàu huyền thoại trong phim truyền hình khoa học viễn tưởng Star Trek đang rất nổi tiếng lúc bấy giờ.
Và chính phủ Mỹ đã chấp nhận kiến nghị đó.
Ngày 17 tháng 9 năm 1976, quá trình xây dựng và lắp ráp con tàu Enterprise hoàn tất.
Mặc dù ý tưởng ban đầu là sản xuất một tàu con thoi.
Để phóng vào vũ trụ, nhưng cuối cùng người ta lại quyết định không lắp động cơ.
Cũng như tấm chắn nhiệt cho Enterprise.
Và cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA chỉ sử dụng con tàu này để thử nghiệm.
Trong quá trình hoàn tất việc sản xuất một tàu con thoi khác là Columbia.
Từ tháng 2 đến tháng 11 năm 1977, NASA đã sử dụng Enterprise thực hiện một loạt các thí nghiệm.
Và ra soát các chi tiết của chương trình tàu con thoi.
NASA cũng đã dùng một máy bay Boeing 747 kéo Enterprise.
Để thu thập số liệu liên quan tới đặc tính chạy và hãm của hệ thống cõng máy bay.
Trong các bài kiểm tra mô phỏng những chuyến bay trong khí quyển.
Các chuyên gia của NASA cũng đã kiểm tra cấu trúc toàn diện của tàu.
Hệ thống điều khiển bay, khả năng kiểm soát.
Ngoài ra, Enterprise cũng được dùng để kiểm tra hệ thống bệ phóng SLC-6.
Tại căn cứ không quân Vandenberg có vừa tàu con thoi hay không.
Cũng như thử ảnh hưởng của chấn động mặt đất đối với tàu con thoi.
Tạo điều kiện cho các kỹ sư so sánh dữ liệu.
Từ một tàu vũ trụ thật với các mô hình lý thuyết.
Sau khi hoàn tất quá trình thử nghiệm.
Một phần của tàu Enterprise được tháo gỡ.
Để sử dụng lại một số bộ phận trong các tàu con thoi khác.
Tàu con thoi Enterprise trải qua khá nhiều thăng trầm.
Và từng được dùng để tiến hành các thực nghiệm.
Nhằm tìm kiếm nguyên nhân khiến phi thuyền Columbia bị nổ.
Khi trở lại khí quyển vào năm 2000.
NASA cũng đã từng đề nghị nâng cấp Enterprise.
Để nó có thể bay vào vũ trụ.
Nhưng vì quá tốn kém nên chính phủ Mỹ quyết định.
Chọn phương án phát triển phi thuyền Challenger.
Sau đó nó lại lỡ dịp giữ trọng trách chính.
Khi NASA tiếp tục theo đuổi một dự án khác.
Để chế tạo tàu con thoi Endeavour.
Trong những tháng đầu năm hai nghìn.
Enterprise được tháo rời khoang lái.
Hệ thống động cơ và các bộ phận khác.
Trước khi được tân trang phần vỏ.
Để đưa tới trưng bày tại viện bảo tàng.
Trước khi đến đích cuối cùng.
Enterprise được chiếc máy bay chuyên dụng của NASA.
Đưa qua nhiều địa danh nổi tiếng.
Của Mỹ trước khi đáp xuống New York.
Sau đó con tàu được vận chuyển bằng xà lan.
Tới bảo tàng vũ trụ, không gian và biển Intrepid.
Giờ đây, hàng triệu người có niềm đam mê.
Về các chương trình vũ trụ.
Đã có cơ hội nhìn thấy tận mắt tàu con thoi.
Mọi người từ khắp nước Mỹ và các nơi trên thế giới.
Sẽ tiếp tục học hỏi từ những phương tiện tuyệt vời này.
Cũng như từ những câu chuyện về phi hành đoàn.
Và nhiệm vụ của họ.
Những chiếc tàu con thoi sẽ tiếp tục truyền cảm hứng.
Cho các thế hệ sáng tạo của tương lai.
chúng tôi cũng có cơ hội nhìn thấy tàu con thoi trong tình trạng
Dù chưa một lần bay ra ngoài khoảng không vũ trụ.
Nhưng Enterprise đóng vai trò cực lớn.
Trong chương trình tàu con thoi của NASA.
Những thử nghiệm với Enterprise.
Cho phép các chuyên gia tìm ra.
Và khắc phục những sự cố đối với đội tàu con thoi.
Hạn chế tối đa những thiệt hại có thể xảy đến.